Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tập huấn về điều trị.
Sàng lọc, chuẩn bị bệnh viện giã chiến, tăng tốc việc sản xuất các trang thiết bị y tế.
Trong đó có máy thở bảo đảm chất lượng và giá thành phù hợp.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hướng dẫn thực hiện phòng chống dịch tại cơ sở bảo trợ xã hội, các nhà dưỡng lão.
Cơ sở cai nghiện ma túy, trại giam, phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để tiếp nhận nguồn tài trợ, đóng góp của các tổ chức doanh nghiệp và nhân dân.
Cho công tác phòng chống dịch để sử dụng kịp thời, hiệu quả với kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Tổ chức tiếp nhận chuyển giao số máy thở được hỗ trợ, tài trợ từ một số tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.